Một vụ sụt lún nghiêm trọng xảy ra vào rạng sáng ngày 15 tháng 3.
Đoạn ngang qua đất của gia đình ông Võ Văn Tập thuộc ấp Cơi 5, xã Khánh Bình Tây.
huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vụ sụt lún khiến giao thông trên tuyến bị chia cắt hoàn toàn.
Tại hiện trường, đoạn sụt lún có chiều dài 35 m, ngang khoảng 8 m và sâu khoảng 2,5 m.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan chức năng tỉnh Cà Mau cùng chính quyền địa phương.
Đã thực hiện rào chắn, cắm biển báo cảnh báo phương tiện giao thông không qua lại khu vực nêu trên.
Trước đó, một vụ sụt lún đã xảy ra trên tuyến đường Tắc Thủ Vàm Đá Bạc.
Cùng với vụ sụt lún này đã khiến đường vận chuyển hàng hóa về trung tâm xã đảo Khánh Bình Tây coi như bị cô lập.